Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp cựu Thủ tướng Canada Jean Chrétien.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, ông Jean Chrétien đã đề cập đến cuộc gặp gỡ lần trước với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại Quebec, ông Jean Chrétien cho biết ông đã tìm ra nguồn hỗ trợ Việt Nam trong việc phát triển.
Các sân bay với mô hình này sẽ giúp tăng cường khả năng tiếp cận tiến dụng cho doanh nghiệp Việt Nam.
đối với việc mở rộng sân bay, cho rằng Việt Nam đang thu hút rất đông khách du lịch quốc tế.
Ông Jean Chrétien bày tỏ các nhà đầu tư nước ngoài rất quan tâm đến Việt Nam.
Ghi nhận tình cảm của cựu Thủ tướng Canada dành cho Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn ông.
Đã quan tâm thúc đẩy bản ghi nhớ về gói hỗ trợ kỹ thuật về nghiên cứu quản lý sân bay.
Giữa các đối tác hai bên được ký kết trong chuyến thăm Canada dự hội nghị G7 mở rộng.
Của Thủ tướng vào tháng 6 năm 2018. Thủ tướng cũng mong ông Jean Chrétien tiếp tục quan tâm.
Và hỗ trợ thúc đẩy quan hệ Việt Nam Canada, đặc biệt trong lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư.
Tiếp tục là cầu nối cho doanh nghiệp Canada quan tâm và đầu tư hiệu quả lâu dài tại Việt Nam.